Kính thưa quý vị, mỗi một kỳ liên hoan là một dấu mốc quan trọng ghi nhận và đánh dấu từng bước sự lớn mạnh của đội ngũ làm truyền hình phát thanh Công an Nhân dân.
Phát huy kết quả của 12 kỳ liên hoan trước với thông điệp phải thay đổi, phải thích ứng.
Liên hoan lần thứ 13 đã có nhiều đổi mới sáng tạo, phù hợp với xu thế truyền thông hiện đại, đáp ứng yêu cầu trong tiến trình chuyển đổi số quốc gia.
Góp phần thực hiện hiệu quả nghị quyết 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng Công an Nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Và để giúp quý vị khán giả có cái nhìn tổng quát về Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 cũng như là những kết quả đạt được của liên hoan.
Ngay sau đây, xin được kính mời Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.